Vào tối ngày hôm qua 26 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Kạn thông tin chính thức việc khởi tố bị can.
Đối với ông Ma Thế Quyên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Cạn.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày 30 tháng 8 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn khởi tố bị can.
Đối với Đoàn Thị Hoa, kế toán Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Kạn.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra làm rõ, trong 2 năm 2019 và năm 2020, Đoàn Thị Hoa đã lập khống 56 giấy ủy nhiệm chi.
Trình ông Quyên ký để rút số tiền tổng cộng hơn 410 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn cũng khởi tố Nguyễn Thị Quỳnh Hương.
Kế toán trưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Kạn về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
cảnh sát điều tra làm rõ trong hai năm hai nghìn mười chín và năm hai nghìn hai mươi đoàn thị hoa đã lập khống năm mươi sáu giấy ủy nhiệm chiếc tài sản